Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Ấn Độ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã hội kiến với Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng chuyển tới Thủ tướng Narendra Modi lời chào và lời thăm hỏi của Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc cùng các đồng chí lãnh đạo Việt Nam.
Thời gian qua, kim ngạch thương mại hai chiều tăng dần qua các năm kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Tuy nhiên, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng tiềm năng hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước còn rất lớn.
Do vậy, hai bên cần đẩy mạnh hơn nữa các biện pháp xúc tiến, tạo đột phá trong trao đổi thương mại, tạo môi trường thuận lợi cho các nhà đầu tư kinh doanh.
Để đưa kim ngạch hai chiều đạt mục tiêu 15 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 như lãnh đạo cấp cao hai nước đã đề ra.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam ủng hộ và khuyến khích các công ty dầu khí của Ấn Độ tham gia vào lô dầu khí mở tại thềm lục địa của Việt Nam.
Mong muốn Ấn Độ giới thiệu và tạo điều kiện để Việt Nam tham gia hợp tác tại các dự án dầu khí tiềm năng ở Ấn Độ và ở các nước thứ ba.
Nhấn mạnh Ấn Độ và Việt Nam có mối quan hệ hữu nghị truyền thống gắn bó lâu đời, Thủ tướng Narendra Modi khẳng định.
Đây là di sản quý báu cho các thế hệ mai sau, hai nước cần gìn giữ, vun đắp và phát triển lên tầm cao mới.
Chính phủ Ấn Độ ủng hộ các nhà đầu tư Ấn Độ đến Việt Nam sản xuất kinh doanh.
Về vấn đề Biển Đông, Thủ tướng Narendra Modi tái khẳng định.
Ấn Độ ủng hộ việc đàm phán và giải quyết những vấn đề tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.